Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Phạm Văn Tuấn.
Chú ấp Nhì, xã Tân Hùng, huyện Tiểu Cần để điều tra làm rõ hành vi hiếp dâm trẻ em.
Quá trình điều tra, Tuấn khai nhận từ cuối năm 2017, Tuấn đã nhiều lần ép bé gái 10 tuổi là con riêng của vợ Tuấn quan hệ tình dục.
Dù biết sự việc nhưng do sợ bị Tuấn đánh nên vợ của Tuấn không dám trình báo, đến khi anh trai của nạn nhân đi lao động.
Ở tp hcm về thăm nhà, nghe nạn nhân kể lại mới đến cơ quan công an trình báo sự việc.